Tin an ninh trả tự.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Chí Thành.
Tức Phạm Thành, sinh năm 1952, trú tại phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
5 năm 6 tháng tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, khoảng tháng 2 năm 2012.
Phạm Chí Thành nhờ người lập blog Bà Đầm Xòe để đăng tải bài viết.
Sau đó đến giữa năm 2014, Thành tạo lập trang Facebook cá nhân có tên Phạm Thành.
Và tiếp tục đăng tải nhiều bài viết trên các trang mạng.
Đến tháng 7 năm 2019, Phạm Chí Thành tập hợp các bài viết đã đăng tải.
Và tự thiết kế bìa, đặt tên sách là Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo.
Ghi thông tin tác giả là bà Đầm Xòe Phạm Thành và các còm si.
Sau đó thuê in rồi phát tán quyển sách trên.
Nội dung 21 bài viết trong sách Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo.
Và bài phỏng vấn Phạm Thành vào ngày 27 tháng 7 năm 2019.
Chứa đựng nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền thông tin bịa đặt gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Số lượng sách Thế Thiên Hành Đạo hay Đại Nghịch Bất Đạo mà Thành đã phát tán.
Khoảng hơn 220 quyển, gồm 194 quyển chuyển phát qua bưu điện.
Cho những người ở trong và ngoài nước.
Cơ quan điều tra còn thu giữ được 14 quyển khi khám xét tại nơi ở của Thành.
Ngoài ra, Thành còn bán và tặng sách này cho một số cá nhân khác.
Tính từ ngày 13 tháng 9 năm 2019 đến ngày 21 tháng 5 năm 2020.
Số tiền Phạm Chí Thành thu được từ việc phát tán sách trên là hơn 80 triệu đồng.
Đa số tiền mua sách được thanh toán vào tài khoản của Thành tại ngân hàng.
Từ các chi phí như thuê in sách.
Gửi sách qua bưu điện, còn lại Thành được hưởng.